Lễ hội phát lương Đức Thánh Trần tại đền Trần Thương, xã Nhân Đạo, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam năm 2000.
Sẽ được tổ chức từ đêm ngày 14 đến ngày 16 tháng Giêng năm Kỷ Hợi.
Đến nay thì công tác chuẩn bị cho lễ hội đã được huyện Lý Nhân, xã Nhân Đạo cơ bản hoàn tất.
Lễ phát lương đền Trần Thương là một trong những lễ hội lớn đầu năm của tỉnh Hà Nam.
Được tổ chức để tưởng nhớ công lao to lớn của vị anh hùng dân tộc.
Quốc công tiết chế Hưng Đạo Đại Vương Trần Quốc Tuấn.
Lễ hội được tổ chức ngay tại ngôi đền, chính là nơi hưng đạo đại vương Trần Quốc Tuấn chọn làm kho lương.
Cung cấp lương thảo cho quân đội trong cuộc kháng chiến chống quân xâm lược Nguyên Mông thế kỷ 13.
Theo kế hoạch, sáng sớm ngày 16 tháng 2, tức ngày 12 tháng Giêng Kỷ Hợi.
Các cụ cao niên và nhân dân xã Nhân Đạo làm lễ rước nước từ sông Hồng về đền Trần Thương.
Đêm ngày 18 tháng 2, tức ngày 14 tháng Giêng Kỷ Hợi.
Sau nghi lễ tâm linh sẽ tổ chức phát lương ở 37 điểm quanh khu vực.
Đền Trần Thương cho đến hết ngày 20 tháng 2 năm 2019, tức ngày 16 tháng Giêng.
Cùng với phần lễ, phần hội được tổ chức với nhiều hoạt động văn hóa, văn nghệ, thể thao truyền thống của địa phương.